Lại được cái âm nhạc quan họ rồi những cái lời hát quan họ.
Thì cũng là một cái điều rất là đáng quý.
Và hội Lim bây giờ thì chính là.
Một cái dịp quan trọng.
Để mỗi chúng ta lại.
Có một cái dịp để nhớ lại.
Và biết là.
Cha ông chúng ta đã có một cái nghệ thuật.
Rất là đẹp là quan họ.
Thì tôi nghĩ là chúng ta nên.
Nên hướng, nên chú ý.
Quan tâm nhiều hơn.
Đến cái khía cạnh âm nhạc và nghệ thuật.
Văn hóa hơn là mình cứ.
Để ý đến những cái.
Những cái khía cạnh mà tôi nghĩ.
Đúng rồi, những cái tiểu tiết mà tôi nghĩ.
Nó là một cái sự vận động.
Tự nhiên của đời sống.
Thì chúng ta cũng đừng.
Lấy làm quá.
Bận tâm hoặc là băn khoăn nhiều quá.
Một khi mà nó không làm ảnh hưởng.
Gì quá xấu đến cái di sản.
Vâng, như vậy thì rõ ràng.
Ở đây cái câu chuyện không chỉ là.
Cái việc là cấm hay không cấm.
Các nghệ nhân hát quan họ.
Ở trên thuyền nhận tiền.
Thường của khán giả.
Mà ở đây là câu chuyện mà chúng ta cần phải nhìn nhận.
Đó là cái việc chúng ta ứng xử như thế nào.
Để cho cái di sản.
Đã có từ trong truyền thống, sống được hài hòa.
trong cái đời sống ngày hôm nay phải không ạ
Xin cảm ơn nhà báo Nguyễn Mạnh Hà.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với những tin tức về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị.
Tết năm nay rất đặc biệt.
Đặc biệt đến nỗi là vừa hết đúng 9 ngày Tết.
Khi mà người dân quay trở lại làm việc.
Thì ngay lập tức thời tiết chuyển lạnh.
Vào đêm qua và rạng sáng nay.
Khối không khí lạnh tiếp tục di chuyển lệch về phía đông.
Ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ.
Gây mưa nhỏ vài nơi.
Và thời tiết xuống khá thấp.
Thấp nhất là 14 độ C ở vùng núi.
Và do hiện tượng thời tiết phức tạp.
Biên độ chênh lệch giữa ngày và đêm là khoảng 10 độ.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Đặc biệt là những người có bệnh.
Về hô hấp hay về xương khớp thì cần.
Vào ban đêm và sáng sớm.
Nếu như bất khả kháng thì hãy lựa chọn phương tiện phù hợp.
Để tránh những rắc rối có thể xảy ra.
Cho sức khỏe của mình.
Và trái ngược với miền Bắc.
Miền Trung và miền Nam đang trải qua đợt nắng nóng.
Khá gay gắt, cao nhất lên tới 35 độ C.
Và thời gian nắng nóng kéo dài.
Nhiệt độ cao sẽ khiến cho.
Nhiệt độ nước tăng, độ mặn tăng.
Gây nguy hiểm cho tôm nuôi.
Ngoài ra thì độ pH dao động lớn.
Nhiều khí độc cũng có thể gây ảnh hưởng.
Với các loại cá.
Và bà con cần hết sức lưu ý.
Để có những biện pháp xử lý khẩn cấp.
Và cũng liên quan đến những vấn đề khẩn cấp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa công bố đường dây nóng phòng.
Chống cháy rừng do mức độ cảnh báo.
Đã tăng lên nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Cụ thể nhất là vườn quốc gia Hoàng Liên.
Tại Lào Cai đã bất ngờ bốc cháy.
Thiệt hại khoảng 3 hectare.
Do vậy là bà con tuyệt đối không nên đốt cỏ.
Để tạo mặt bằng, tránh tạo điều kiện.
Cho bà Hỏa hoành hành.
Còn bây giờ sẽ là thông tin chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

để mà người mặt không cảm nhận cảm thấy
Trang phục áo dài truyền thống và cái trang phục mà mọi người gán vào cái tên áo dài cách tân á, thì sau 2 năm đó thì theo anh nghĩ thì cái thiết kế áo dài Việt Nam có đã có.
Đơn giản hơn như thế nào để mà người mặc không cảm thấy áo dài nó quá lễ phục? Tôi nghĩ rằng là bất kỳ một cái.
Mới hay một sự trở lại.
Đặc biệt là với áo dài.
Thì nó cũng luôn luôn có cái sự.
Tranh luận với.
Nhiều cái ý kiến thuận nghịch khác nhau.
Và đó là một cái tín hiệu đáng mừng.
Nó thể hiện lên một cái sự quan tâm.
Và Tết năm nay chúng ta thấy là.
Không phải chỉ là những cái kiểu áo dài.
Cách tân một cách chừng mực.
Mà còn xuất hiện trở lại của những kiểu áo dài xưa.
Đội khăn đóng.
Áo dài the nhưng được.
Cắt may với một cái kỹ thuật.
Tân kỳ, tức là mới hơn.
Chất liệu vải đẹp phong phú hơn.
Và đặc biệt hơn là.
Cái thần thái.
Của người mặc, họ hoàn toàn.
Tự nhiên và hãnh diện với cái áo họ mặc.
Nhìn lại cái lịch sử phát triển.
Của áo dài với những cái sự thay đổi.
Phù hợp từng thời điểm.
Thì áo dài đã có rất là nhiều.
Sự cách tân rồi chứ không phải đến bây giờ.
Và cái sự cách tân đó.
Tôi tin rằng nó vẫn sẽ tiếp tục.
Bởi vì áo dài đi từ quá khứ.
Đến hiện tại và chúng ta vẫn.
Hy vọng rằng áo dài vẫn được tiếp tục.
Mặt một cách phổ biến.
Ở tương lai. Và vì vậy cho nên là.
Cái sự cách tân nó sẽ vẫn còn.
Tiếp diễn và chúng ta sẽ vẫn còn tiếp tục.
Tranh luận. Và rõ ràng là áo dài thì.
Quá phong phú để chúng ta có thể chọn lựa.
Với nhiều kiểu dáng khác nhau.
Với cái lý do là vóc dáng của tôi này.
Sở thích của tôi, cá tính của tôi.
Và cái nơi tôi đến, cái người tôi gặp.
Cho nên rằng là áo dài sẽ đẹp trọn vẹn.
Khi mà nó đáp ứng được.
Tất cả những cái điều đó.
Trên cái sự hiểu biết của mỗi người bệnh.
Trở lại công việc sau kỳ nghỉ Tết.
Sáng mùng 7 tháng Giêng.
Người dân làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà.
Thành phố Hội An tổ chức lễ hội Cầu Bông.
Mong ước thời tiết thuận hòa, mùa màng tốt tươi.
Cuộc sống sung túc.
Lễ hội để lại ấn tượng đẹp.
Đối với du khách thập phương.
Đến tham quan ngay ngày xuân nắng ấm áp.
Lễ hội cầu bông ở làng Trà Quế.
Có ý nghĩa như một nghi lễ mở mùa.
Cho một năm mới.
Hàng trăm gia đình lo sắm sửa lễ vật.
Dâng cúng và cầu mong một năm mưa thuận gió hòa.
Mùa rau bội thu, nhà nhà no ấm.
Lễ vật dâng cúng các bậc tiên hiền.
Là những phẩm vật được làm từ nông sản.
Của bà con nông dân trong vùng. Cuộc sống hoa quả, mâm gò sau rồi bưng để bật tới thôn do cúng mang cây cây ra xanh tốt, mưa thuận gió hòa, bà con nhân dân.
Làng Trà Quế từ lâu nổi tiếng.
Với nghề trồng rau sạch.
Gắn liền với hoạt động du lịch.
Năm nào làng rau Phát Đạt.
Thì lễ cầu bông được tổ chức.
Quy mô. Ngoài phần lễ còn có phần hội.
Với các trò chơi vui vẻ để bà con.
Giải trí, thể hiện tài năng của những.
Nông dân thực thụ.
Tôi thực sự may mắn.
Tham gia lễ hội cùng bà con nông dân.
Thật vui với chiến thắng và phần thưởng.
Là mớ rau như thế này.
Chúc bà con nông dân năm mới nhiều may mắn. Happy New Year.
Danh xưng Trà Quế ra đời.
Ngót 500 năm và ngày càng nổi tiếng.
Làng rau Trà Quế từ nhiều năm qua.
Đã trở thành địa điểm tham quan.
Du lịch lý tưởng của du khách.
Khi đặt chân đến phố cổ Hội An.
Điều này góp phần đa dạng sản phẩm du lịch.
Nâng cao thu nhập cho người dân làng rau.
làng rau trà quế
Hiện nay thì cái lượng khách tham quan.
Đến làng rau Trà Quế mỗi ngày.
Màu tăng lên.
Và với cái phát triển những cái tour du lịch mới.
Như là một ngày làm nông dân Trà Quế.
Cũng đã thu hút một lượng lớn.
Du khách gần xa.
Đã đến tham quan làng rau Trà Quế.
Và trong năm 2000.
Thì đã đón hơn.
27.000 lượt khách đến tham quan.
Và cái giá trị thu được từ rau trà quế.
Khoảng là trên
1 tỷ đồng trong một năm.
Đã đảm bảo cái đời sống và thu nhập.
Của người dân của làng rau Trà Quế.
Rất là bền vững.
Không biết tự bao giờ, mọi người đều cảm thấy.
Mình là một thành viên quan trọng.
Không thể thiếu trong lễ hội cầu bông của làng.
Chính vì thế mà tất cả dân làng Trà Quế.
Cũng như dân làng lân cận.
Đều tụ họp về để tham gia.
Phần hội hè vui vẻ này.
Chuẩn bị bước vào năm mới tràn đầy hy vọng.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị và các bạn.
Cùng quay trở lại của trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay phía Nam.
Với những thông tin đáng chú ý vừa rồi.
Tiếp theo thì mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với Sống khỏe mỗi ngày.
Một khoảng thời gian tương đối dài.
Trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Thì thời tiết lạnh sâu tại khu vực miền Bắc.
Đã làm ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người.
Đặc biệt là người già và trẻ em. Vâng.
Và đối với người cao tuổi.
Khi mà thời tiết lạnh bất thường như vậy.
Thì rất dễ dẫn đến là nhồi máu cơ tim.
Hay là đột quỵ.
Và phóng viên Sống khỏe mỗi ngày.
Đã có ghi nhận về tình trạng gia tăng người già nhập viện.
Do nhồi máu cơ tim cũng như là diễn biến của bệnh lý này.
Thời tiết đột ngột trở lạnh.
Là điều kiện thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn phát triển.
Đến nguy cơ mắc hoặc tái phát.
Một số bệnh nguy hiểm cho cơ thể.
Đặc biệt đối với những người có thể trạng yếu.
Bà Cao Thị Diễm sống tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Vừa kết thúc đợt điều trị do bị nhồi máu cơ tim.
Trước đó, bà nhập viện trong tình trạng đau tức ngực.
Khó thở, tím tái.

Điện tim biến đổi thất thường, men tim tăng cao.
Các bác sĩ cho hay.
Thời tiết chuyển lạnh đột ngột.
Khiến bệnh của bà Diễm tái phát.
Và nguy cơ tử vong là rất cao.
Nhưng mà những thời tiết còn bình thường.
điện tim biến đổi thất thường men tim tăng cao

khiến bệnh của bà diễm tái phát triển lạnh đột ngột
khiến bệnh của bà diễm tái phát triển lạnh đột ngột
Đại khái nó tức theo cái vành vành tim, nó tức có lúc buốt buốt, thế là phải bóp, phải ấn. Như từ ngày tháng 2 năm ngoái cho đến bây giờ, không ngày nào là ngày khỏi uống thuốc thì ngày nào uống. Khi trời trở lạnh, mạch máu giảm tính đàn hồi.
Lòng mạch bị thu hẹp khiến lưu lượng máu đến não giảm 1/5 so với bình thường.
Mặt khác, các mạch máu dễ co lại làm tăng huyết áp.
Tăng áp lực trong lòng mạch.
Với người đã có biến chứng xơ vữa động mạch.
Mạch máu dễ bị tắc.
Thậm chí có thể vỡ mạch máu.
Dẫn đến nhồi máu cơ tim.
Có nguy cơ tử vong.
Đặc biệt ở những người lớn tuổi.
Có bệnh mãn tính, sự thay đổi thời tiết.
Sẽ làm bệnh nặng lên.
Còn đối với trẻ nhỏ, thời tiết thay đổi.
Trẻ dễ mắc các bệnh về hô hấp.
Như viêm phổi, viêm phế quản, cúm, sốt.
Gia đình chị Hằng phải đưa con nhập viện do viêm phổi cấp.
Dù đã có ý thức phòng bệnh cho con rất cẩn thận.
Song do sức đề kháng của trẻ yếu.
Cộng với độ ẩm không khí cao.
Điều kiện cho vi khuẩn phát triển.
Số trẻ mắc bệnh mùa lạnh ngày càng tăng.
Mùa lạnh, nhiều cơ quan trong cơ thể thay đổi.
Hoặc giảm chức năng hoạt động.
Khiến sinh hoạt thường ngày bị xáo trộn.
Tại Việt Nam, do chịu ảnh hưởng nặng nề.
Của biến đổi khí hậu.
Thời tiết ngày càng diễn biến thất thường.
Ở khu vực phía Bắc, thời tiết lạnh.
Cộng với nồm ẩm khiến cho vi khuẩn.
Nấm mốc phát triển, trực tiếp tác động.
Đến sức khỏe con người.
Do vậy, việc chú ý để phòng tránh các bệnh mùa lạnh.
Là rất quan trọng.
Mùa này là mùa mà trẻ em hay mắc các loại bệnh do virus.
Ví dụ như sởi, cúm.
Thậm chí là thủy đậu.
Thì đấy là những cái bệnh mà dễ lây lan.
Trong cái thời tiết mà có độ ẩm cao.
Vào cái mùa đông xuân như thế này.
Một cái cách tốt nhất là các loại bệnh gì?
Mà đã có vaccine thì chúng ta nên tiêm phòng đầy đủ.
Để hạn chế tối đa.
Cái tỷ lệ mà trẻ có thể mắc bệnh.
Cái thứ hai nữa là.
Ở các cái nơi mà.
Tập trung đông người.
Như là trường học.
Hoặc là ở một số.
Cái công sở của người lớn.
Thì chúng ta nên mở cửa.
Nó thông thoáng không khí để giảm bớt cái.
Việc mà không khí tồn đọng lâu.
Ở mùa xuân như vậy thì làm cho nguy cơ.
Phát tán các mầm bệnh nó cao hơn.
Vâng, như vậy là.
Đối với người già có tiền sử nhồi máu cơ tim.
Hay là đột quỵ thì cần hết sức lưu ý.
Về việc kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Và khi trời lạnh thì cố gắng hạn chế ra ngoài.
Để tránh những nguy cơ có thể xảy ra.
Và bên cạnh đó thì giữ ấm cơ thể.
Ăn uống phù hợp.
Và với cái thể trạng thì cũng là những cái yếu tố.
Rất là quan trọng để hạn chế được bệnh lý này.
Theo thống kê của Trung tâm Đột quỵ não.
Bệnh viện Thanh Nhàn.
Trung bình số bệnh nhân nhập viện vì đột quỵ.
Nhồi máu cơ tim vào mùa lạnh các năm.
Tăng từ 15 đến 30%.
Đặc biệt khi thời tiết rét đậm rét hại.
Các ca bệnh tăng cao bất thường.
Vì vậy, để giữ gìn sức khỏe.
Người bệnh cần lưu ý những điểm sau.
Vào mùa lạnh, mọi người cần giữ ấm cho cơ thể.
Đặc biệt là người cao tuổi.
Có tiền sử mắc bệnh tim mạch.
Không nên ra ngoài khi trời lạnh đột ngột vào buổi sáng.
Khi tắm rửa.
Cần làm ấm phòng bằng đèn sưởi.
Và dùng nước ấm, tránh tăng huyết áp đột ngột do lạnh.
Bệnh nhân mắc bệnh mãn tính.
Uống thuốc theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Khám sức khỏe định kỳ thường xuyên.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Sau 10 ngày nghỉ Tết.
Thì khi mà gặp lại đồng nghiệp hay là bạn bè.
Thì câu hỏi mà tôi được nghe nhiều nhất.
Là làm thế nào để giảm cân.
Vì trong Tết ăn nhiều quá.
Và giờ chỉ ngồi thôi thì cũng đã thấy mệt rồi.
Anh Vũ trong tình trạng này không ạ?
Vâng, tôi muốn hỏi chị Thu Hương một câu là.
Trong Tết tôi ăn nhiều quá, làm thế nào để giảm cân bây giờ?
Bởi vì thực ra thì cái Tết.
Thì ai cũng phải đi chúc Tết.
Rồi đến nhà người này người nọ ăn uống một chút.
Thế là bây giờ phải.
Nhiều khi là thở cũng mệt.
Chứ không phải là bây giờ làm nào để có thể thanh lọc được cơ thể ạ.
Vâng, sau những.
Sau kỳ nghỉ Tết dài và lúc nào cũng tiệc tùng đúng không ạ?
Khi mà đến nhà này hay là nhà kia.
Thì đều là những cái mâm cỗ rất là nhiều đạm.
Thì chúng ta sẽ nên dành vài ngày để mà thanh lọc cơ thể.
Bằng một cái chế độ ăn nhẹ nhàng.
Để cân bằng sức khỏe với một số loại thực phẩm sau đây ạ.
Thứ nhất là sữa chua.
Với việc lên men tự nhiên thì sữa chua cung cấp.
Nhiều vi sinh vật tốt cho sức khỏe.
Có tác dụng tăng cường hệ thống miễn dịch.
Hỗ trợ làm giảm cảm giác đầy bụng, đầy hơi.
Do nạp quá nhiều rượu bia.
Và các loại thực phẩm trong dịp Tết.
Thứ hai là nước ép các loại trái cây.
Họ cam quýt bưởi.
Với hàm lượng vitamin C dồi dào.
Trong các loại trái cây như là bưởi, cam, quýt hay là chanh.
Thì không chỉ có tác dụng chống oxy hóa.
Mà còn có khả năng kích thích sự hoạt động của gan.
Một cách hiệu quả nhất.
Thứ ba là bắp cải.
Bắp cải thì được biết đến là một trong những loại thực phẩm.
Phổ biến và có tác dụng thanh lọc cơ thể hiệu quả.
Khi vào trong cơ thể thì chất.
Glucosinolates có trong bắp cải.
Sẽ được chuyển hóa thành hợp chất tăng cường.
Enzym giúp thanh lọc và loại bỏ.
Các chất gây độc hại.
Thứ tư là atiso.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng atiso là một trong những.
Thực phẩm tốt nhất cho cơ thể để giải độc.
Atiso giàu chất xơ và các chất dinh dưỡng.
Giúp thúc đẩy chức năng.
Túi mật và gan khỏe mạnh.
Và ngăn ngừa chứng khó tiêu.
Bằng cách tăng sản xuất mật và kích thích tiêu hóa khỏe mạnh.
Những cái món ăn mà.
Chị Thu Hương vừa cung cấp.
Cho quý vị khán giả thì chắc chắn là cũng rất là dễ tìm.
Đặc biệt là ở chợ cũng như là các trung tâm siêu thị.
và thương mại phải không ạ
Vâng, và cũng không hề khó làm chút nào phải không ạ?
Và ngoài ra thì để hiệu quả hơn.
Thì quý vị cũng nên kết hợp với những bài tập thể dục.
Để làm tiêu hao năng lượng.
Và giúp cho cơ thể của chúng ta nhẹ nhàng hơn.
Vâng, sau Tết thì cũng là khoảng.
Thời gian mọi người đi lễ chùa cầu bình an.
Và cầu may mắn. Đây là nét đẹp.
Văn hóa truyền thống của dân tộc ta.
Tuy nhiên thì du khách cũng cần phải cảnh giác.
Với các đối tượng trộm cắp móc túi.
Với những thủ đoạn hết sức tinh vi khi có mặt.
Tại những nơi lễ hội đông người.
Khi đi lễ hội thì không nên mang theo quá nhiều tiền.
Vật dụng có giá trị lớn.
Không nên để tài sản của mình ở túi quần sau.
Hoặc túi hai bên hông vì đây là những điểm.
Mà kẻ gian dễ ra tay.
Cảnh giác với các hoạt động chen lấn sô đẩy.
Tránh để tội phạm lợi dụng trộm cắp móc túi.
Nếu đông người phải xếp hàng đi sát nhau.
Và nhắc nhở người khác cùng bảo vệ tài sản của mình.
Nếu phát hiện có đối tượng trộm cắp.
Thì cần hô to cho mọi người cùng biết.
Và báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất.
Để kịp thời xử lý.
Hiện tại thì thời tiết đang mùa đông xuân.
Nên nhiệt độ liên tục thay đổi.
Tạo môi trường thuận lợi cho các loại vi khuẩn, virus.
Phát triển mạnh, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Và việc tập trung đông người thì lại càng tạo cơ hội.
Cho các dịch bệnh này lây lan.
Do đó quý vị cần lưu ý chủ động.
Phòng tránh dịch bệnh cho chính mình.
Các chủng virus cúm gia cầm độc lực cao.
Đang lưu hành ở một số quốc gia trong khu vực hiện nay.
Chủ yếu là cúm A các loại.
Các chủng virus cúm này đều có thể xâm nhập.
Lây nhiễm trên các đàn gia cầm ở nước ta.
Và gây bệnh cho người.
Nhất là trong dịp Tết và mùa lễ hội.
Để phòng tránh bệnh cúm gia cầm độc lực cao.
Thì người dân không nên ăn tiết canh.
Không ăn da cầm và sản phẩm từ da cầm không rõ nguồn gốc.
Bảo đảm ăn chín uống chín.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm.
Và các sản phẩm từ gia cầm ốm chết.
Không rõ nguồn gốc.
Ngoài ra, đầu xuân cũng là thời điểm mà dịch sởi có nguy cơ bùng phát.
Bộ Y tế đã đưa ra những khuyến cáo.
Người dân cần phải tiêm vaccine đầy đủ.
Và đúng lịch.
Đối với các bệnh có vaccine phòng bệnh như sởi, rubella, ho gà.
Giữ ấm cơ thể khi thời tiết chuyển lạnh.
Tránh tiếp xúc với những người đang có dấu hiệu.
Bệnh truyền nhiễm như cúm, bệnh hô hấp, sởi, rubella.
Bảo đảm vệ sinh môi trường, gia đình, giữ ấm nhà cửa.
Và đặc biệt lưu ý là nếu thấy trong người.
Có bất kỳ một dấu hiệu bất thường nào.
Như là biểu hiện sốt, ho, đau ngực, khó thở.
Sau khi tiếp xúc với da cầm.
Hay là các dấu hiệu nghi bị truyền nhiễm sởi.
Thì cần phải đến cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra.
Vịnh Vân Phong.
Vịnh Vân Phong thì cách thành phố Nha Trang.
Chỉ khoảng 60 km.
Theo đường đi bộ trong vùng biển duyên hải.
Miền Trung và để khám phá hết vẻ đẹp.
Tự nhiên hoang sơ của những đảo nhỏ.
Thưa dấu chân người ở vùng vịnh rộng lớn này.
Thì bạn cần phải có thời gian.
Cũng như là sức khỏe dẻo dai để thực hiện.
Một cuộc hành trình vài ngày lênh đênh trên biển.
Cùng mây trời và gió.
Vâng ạ, đến đây thì ngoài việc chiêm ngưỡng.
Những cái cảnh đẹp thiên nhiên mà chị Thu Hương vừa giới thiệu.
Thì đã khám phá về.
Tìm hiểu về nghề nuôi tôm hùm.
Cũng là một nét vô cùng thú vị.
Mời quý vị hãy cùng chào ngày mới với nghề nuôi tôm hùm.
Vân Phong là một vùng vịnh.
Nên không có sóng to gió lớn.
Nên quý khách đi ghe sẽ rất êm.
Không bị say sóng.
Đi qua vài hòn đảo nhỏ.
Bạn sẽ được thưởng thức trời mây thoáng đãng.
Buổi sáng ở đây thì có ánh nắng rất dịu.
Và rất thích hợp cho du khách chụp ảnh.
Với phong cảnh thiên nhiên đầy vẻ đẹp.
Như ở đây.
Hiện tại Vịnh Vân Phong không còn hoang sơ.
Không giấu chân người.
Như cách đây 10 năm trước.
Lãnh đạo Trung ương.
Cũng như lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Đang rất mong muốn đánh thức Vịnh Vân Phong.
Trở thành một trong những điểm kinh tế biển.
Cho tỉnh Khánh Hòa cũng như cả nước.
Dọc dài theo những dãy núi.
Đang bao bọc lấy vùng Vịnh Vân Phong.
Từng nhà bè nuôi hải sản.
Chủ yếu là tôm hùm, cá bốp, cá mú.
Nhấp nhô trên mặt nước.
Liền kề nhau thành những xóm bè trên biển.
Người dân Nha Trang từng ví von.
Là chỉ có nằm mơ.
Họ mới chạm được vào Vân Phong.
Một trong ba vịnh của Khánh Hòa.
Cùng với Vịnh Cam Ranh, Vịnh Nha Trang.
Cũng không biết từ bao giờ.
Người dân sinh sống ở khu vực Vịnh Vân Phong.
Đã biết và đang phát triển mạnh.
Nghề nuôi trồng thủy sản.
Nhất là nghề nuôi tôm hùm trên biển.
Ở đây hiện có rất nhiều người đã gắn bó.
Với nghề nuôi tôm hùm.
Chính vì vậy, việc đầu tư và chăm sóc cho con tôm hùm.
Được người dân rất quan tâm và đầu tư.
Đồ ăn cho tôm thì được người dân.
Chọn lựa rất kỹ để cho tôm ăn.
Thức ăn chủ yếu cho tôm hùm.
Là những con nghêu sò.
Còn tươi sống được mua từ đất liền.
Mang ra cho tôm ăn.
Gia đình em ra đây là nuôi 18 năm.
Mà anh em nuôi làm 8 năm là.
Kon Tum là rất thuận lợi.
Mình nuôi chưa là người ta tới đặt hàng cho mình rồi. Là.
Con tôm nó rất thuận lợi, rất ngon.
Đối với cái bệnh Vân Phong.
Thì cái chất lượng nước nó ổn định quanh năm.
Thứ nhất là do cái vị trí địa lý của vịnh.
Rất là phù hợp.
Với lại thổ dưỡng.
Mà nuôi con tôm hùm.
Các cái nguồn nước ngọt.
Cũng không bị ảnh hưởng.
Bởi những cái mùa lũ lụt.
Không ảnh hưởng nhiều đến vịnh.
Cho nên cái chất lượng nước biển ở đây là.
Quanh năm rất là ổn định.
Phù hợp với phát triển của con tôm hùm.
Con tôm hùm được người dân ở đây.
Nuôi và rất kỹ lưỡng trong khâu chăm sóc.
Hàng ngày sau khi cho tôm ăn xong.
Là người dân lặn xuống đáy lồng.
Để dọn vệ sinh cho lồng nuôi tôm.
Chính vì vậy mà con tôm rất mau lớn.
Và cho chất lượng ngon nhất.
Trung bình tôm ở đây được nuôi.
Từ 10 đến 12 tháng và cho trọng lượng.
Từ 7 lạng đến hơn 1 kg.
Cái nghề nuôi tôm hùm lồng.
Tại địa phương nói chung là phát triển là tương đối mạnh.
Nó cũng đem lại cái nguồn thu nhập.
Đời sống của bà con nhân dân trên xã Nhè.
Trong thời gian khoảng 5 năm.
Đổ lại đây.
Kinh tế của bà con thì nói chung.
Từng bước phát triển.
Đời sống xã hội cũng như là kinh tế xã hội.
Của địa phương là từng bước phát triển rất là mạnh.
Thu nhập của bà con.
Càng ngày càng cao.
Giữa các nhà bè nuôi tôm hùm.
Ăm ắp gió lộng và mây trời ở đây.
Chúng ta sẽ cảm nhận được vẻ đẹp.
Của vùng Vịnh Vân Phong.
Bên cạnh đó, thưởng thức những con tôm hùm.
To chắc như thế này.
Thì du khách sẽ biết được chúng ngon như thế nào.
Đến du lịch Nha Trang.
Mà du khách chưa được thưởng thức.
Những con tôm hùm như thế này.
Thì có lẽ chưa cảm nhận hết được.
Sự thú vị của chuyến đi du lịch.
Ở vùng biển này.
Hình ảnh về vùng Vịnh Vân Phong.
cũng đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay
Xin chào và hẹn gặp lại.